Ngày 14 tháng 5 tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Bá Cảnh.
Thành ủy viên, Phó trưởng ban thường trực Ban Dân vận Thành ủy Đà Nẵng.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại tờ trình số 193 ngày 6 tháng 5 năm 2019, Ban Bí thư nhận thấy.
Trong thời gian giữ các cương vị thành ủy viên, bí thư Thành đoàn Đà Nẵng, phó trưởng ban thường trực Ban dân vận Thành ủy Đà Nẵng.
Đồng chí Nguyễn Bá Cảnh đã sống chung với người khác như vợ chồng và có con riêng khi đang có vợ trong thời gian hôn nhân hợp pháp.
Vi phạm phẩm chất đạo đức, lối sống, vi phạm luật hôn nhân và gia đình.
Quy định số 47 ngày 1 tháng 11 năm 2011 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về những điều đảng viên không được làm.
Quy định số 101 ngày 7 tháng 6 năm 2012 của Ban Bí thư và quy định số 5946 ngày 13 tháng 9 năm.
Năm 2012 của Thành ủy Đà Nẵng về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt, người đứng đầu các cấp.
Trong quá trình kiểm điểm, đồng chí Nguyễn Bá Cảnh đã nhận thức rõ sai phạm, khuyết điểm của bản thân và nhận hình thức kỷ luật.
Các cơ quan chức năng đã tiến hành xem xét tính chất cũng như là mức độ vi phạm, khuyết điểm của đồng chí Nguyễn Bá Cảnh là nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, của cơ quan công tác và cá nhân đồng chí, cần phải áp dụng hình thức kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng.
Căn cứ theo quy định số 102 ngày 15 tháng 12 năm 2017 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, xét nội dung tính chất mức độ hậu quả vi phạm và quá trình công tác của đồng chí Nguyễn Bá Cảnh.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Bá Cảnh bằng hình thức cách tất cả các chức vụ trong Đảng.